Ngoài tăng cường kiểm tra nhắc nhở đến từng hộ gia đình, từng địa bàn dân cư, lực lượng công an phường xã trên địa bàn thành phố Đà Nẵng còn chủ động triển khai phương án mới đảm bảo an ninh trật tự, phù hợp với tình hình hiện nay.
Trong đó đặc biệt phát huy vai trò của lực lượng công an bán chuyên trách, tổ bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ. Duy trì hai tổ công tác tuần tra mật phục 8394 ở các khu vực trọng yếu và kiên quyết xử lý các trường hợp cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà nghỉ trên địa bàn cố tình hoạt động trở lại. Đối với lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, dân quân của phường Hòa Minh thì chắc có lẽ cũng nhiều ban ngành đoàn thể ở thành phố Đà Nẵng cũng như đại khái là cũng đều biết là cái lực lượng của mình rất mạnh, rất tâm huyết, tinh thần nhiệt huyết rất cao trong cái vấn đề tham gia. Thứ nhất là tham gia về công tác bảo vệ an ninh trật tự tại địa phương. Thứ hai, trong dịp dập dịch Covid-19 thì lực lượng luôn luôn coi như là sát cánh kề vai với công an phường để tham gia trong tác dập dịch.